Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với yêu cầu các bộ ngành và đơn vị có liên quan khẩn trương phối hợp với các chủ đầu tư.
Hoàn chỉnh hồ sơ các dự án cải tạo, nâng cấp nhà máy, đổi mới công nghệ xử lý rác để các dự án này nhanh chóng được đưa vào hoạt động.
Ủy ban nhân dân giao Sở Tài nguyên Môi trường làm đầu mối phối hợp các sở ngành liên quan tiếp tục thẩm tra để hoàn thiện các nội dung.
Liên quan đến dự án chuyển đổi công nghệ, đầu tư xử lý rác của các đơn vị, đánh giá hàng quý chi tiết kế hoạch triển khai.
Nếu không đáp ứng tiến độ triển khai cải tạo, xây dựng nhà máy hoặc không có động thái tích cực thực hiện đầu tư dự án.
Thì có văn bản báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xử lý theo quy định.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày thải ra môi trường 8.300 tấn rác thải rán sinh hoạt, trong đó 75% được chôn lấp, 14,7% tái chế nhựa.
Còn lại là đốt không phát điện. Công nghệ xử lý rác hiện nay lạc hậu, chủ yếu là chôn lấp, đã gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường của thành phố.